Hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Thanh Hóa tại Liên bang Nga năm 2019 đã diễn ra tại tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow.
Sự kiện này do tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, Phòng Thương mại và Công nghiệp thành phố Moscow tổ chức.
trong khuôn khổ năm hữu nghị chéo việt nam liên bang nga hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
2019-2020. Phát biểu khai mạc sự kiện, Đại sứ Ngô Đức Mạnh bày tỏ vui mừng trước sự phát triển của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong đó có quan hệ hợp tác trực tiếp giữa các tỉnh, thành phố của Việt Nam và Liên bang Nga.
Tại hội nghị, đồng chí Trịnh Văn Chiến, Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa đã nêu bật những thế mạnh tiềm năng của tỉnh Thanh Hóa như lọc hóa dầu, sản xuất công nghiệp.
Chế biến chế tạo, du lịch, dịch vụ vận tải, y tế, nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng chí cũng nêu rõ mục đích và mong muốn tăng cường hợp tác với các doanh nghiệp Nga, tin tưởng chuyến công tác của đoàn sẽ tạo hiệu ứng tốt.
Giành được sự quan tâm của các doanh nghiệp Nga, góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Kết thúc hội nghị, trước sự chứng kiến của quan khách, các doanh nghiệp hai nước đã ký kết một số biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực du lịch, văn hóa, xúc tiến thương mại, xây dựng và đầu tư song phương.